Thưa quý vị, thật khó tin khi giữa trung tâm đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn tồn tại tình trạng hàng trăm xe máy chở đồ cồng kềnh như những kho hàng di động gây nguy hiểm khó lường.
Đáng nói hơn là ngành chức năng đang xử lý không xuể.
Thực trạng đáng buồn này có vẻ như chưa tìm được giải pháp thỏa đáng.
Chợ Tân Bình là chợ vải và áo quần lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh với hàng trăm gian hàng.
Hàng nghìn lượt khách mua bán mỗi ngày.
Sáng ngày 21 tháng 6, nhóm phóng viên đã ghi lại hình ảnh hàng loạt phương tiện cồng kềnh.
Vi phạm nghiêm trọng an toàn giao thông, tuyến đường hẹp, các phương tiện vi phạm đã gây ùn tắc, giao thông hỗn loạn. Nói chung là chạy xe cũng ế quá đi rồi, bây giờ có người ta kêu chở hàng thì mình chở. Thì nói chung là cũng giao kèo trước, thì ý là nói nếu như bị công an bắt thì phải chịu cái khoản đóng phạt thì mình mới chở, chứ nếu không thì.
Trong 6 tháng qua, lực lượng chức năng đã xử lý 287 trường hợp vi phạm, tịch thu hàng trăm phương tiện.
Đáng lưu ý là phần lớn các phương tiện vi phạm đều là xe mù, xe mờ không đảm bảo an toàn khi lưu thông.
Người điều khiển phương tiện thậm chí không có bằng lái.
Rất là dễ qua vẹt với các tay lái của các phương tiện mô tô khác đang lưu thông cùng chiều hoặc ngược chiều.
Rất là dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Có trường hợp là quẹt vào cái tay lái xe khác, làm xe ngã ra phần đường của xe ô tô đang lưu thông cùng chiều phía sau.
Và xe đã văng vào cái gầm bánh sau rất là dễ dẫn đến tai nạn giao thông chết người.
Chúng ta xử lý kiên quyết về vấn đề này là sắp xếp hàng hóa trên xe vượt quá giới hạn quy định.
Là nhằm đảm bảo là về cái tài sản cho người điều khiển phương tiện, sức khỏe và cái tính mạng cho họ.
Khi lực lượng chức năng rút đi thì tình trạng vi phạm lại tấp nập trở lại.
Nếu người dân vẫn tiếp tục vì sự thuận tiện nhất thời, vì lợi nhuận mà bất chấp luật lệ như hiện nay.
Thì tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra như cơm bữa là điều gần như hiển nhiên.